Một bà trùm cầm đầu trong một đường dây buôn lậu vàng bị bắt giữ.
Từ đây hé lộ nhiều chân rết hoạt động.
Nhiều cán bộ cảnh sát dính vào vòng lao lý.
Người dân ở khu vực biên giới Châu Đốc, An Phú của tỉnh An Giang.
Đều ít nhiều biết tới Mười Tường như một nữ doanh nhân thành đạt.
Quá trình khai thác hồ sơ cho thấy, Mười Tường có thành tích buôn lậu khá dày.
Hơn 15 năm trước, Mười Tường bị công an thành phố Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp khi đang lưu trú tại một khách sạn.
Vì liên quan đường dây vận chuyển tàng trữ số lượng lớn điện thoại di động nhập lậu từ Campuchia.
Sau đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt 10 Tường 6 năm tù về tội buôn lậu.
Mãn hạn tù, Mười Tường quay về An Giang sinh sống, làm ăn.
Từ đây, người phụ nữ này ngựa quen đường cũ, tiếp tục củng cố thế lực, thu nạp đàn em, quay lại nghề xưa.
Vốn đã quá am tường về tình.
Hình buôn lậu khu vực biên giới nên chỉ một thời gian ngắn, Mười Tường được giới buôn lậu gọi là bà trùm.
Mười Tường cùng đàn em nhanh chóng thâu tóm hoạt động vận chuyển trái phép hàng hóa ở vùng biên giới An Giang.
Mười Tường có mối quan hệ với nhiều đầu nậu ở bên kia biên giới và vàng là mặt hàng được Mười Tường chú ý đến.
Xem là chủ lực trong đường dây làm ăn, vì lợi nhuận từ buôn vàng cao hơn buôn ma túy.
Mười Tường thiết lập mối quan hệ mật thiết với hệ thống các cửa hàng kinh doanh vàng ở các địa bàn biên giới, đặc biệt là thành phố Châu Đốc.
Để núp bóng cho các hoạt động phạm pháp, Mười Tường với vỏ bọc là doanh nhân thành đạt với nhiều doanh nghiệp trong tay.
Mặt khác, Mười Tường thường xuyên tham gia công tác từ thiện để che giấu thân phận và tạo dựng mối quan hệ xã hội.
Nhiều người dân ở vùng biên giới An Giang vẫn chưa hết bất ngờ khi Mười Tường bị truy nã và bắt giữ.
Bởi Mười Tường là người thường làm từ thiện, giúp đỡ và tặng quà cho các hoàn cảnh khó khăn. Năm 2018, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Rất nhiều trong quá trình đấu tranh của ban chuyên án.
Tuy nhiên, Công an tỉnh An Giang vẫn quyết tâm triệt tận gốc các đối tượng có liên quan và phá án phải đạt yêu cầu là khởi tố được đối tượng cầm đầu, đạt yêu cầu nhiệm vụ chính trị, pháp luật, nghiệp vụ.
Các chủ tiệm vàng tại thành phố Châu Đốc như Trần Thị Thảo Trang, tiệm vàng Thảo Kim Thành, Nguyễn Thị Tuyết Vân, tiệm vàng Vân An, Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, tiệm vàng Kim Ngọc Mai, Trương Văn Liêm, tiệm vàng Trương Liêm, Trương Thái Nguyên, tiệm vàng Trương Hưng và Dương Công Cường.
Có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng của Tuốt, Hía, Phan Na sống tại Campuchia chuyển về Việt Nam.
Phía các đối tượng bên Campuchia thuê 10 tường vận chuyển đô la Mỹ và vàng qua lại biên giới với mức tiền công vận chuyển 100.000 đô la Mỹ là 70 đô la Mỹ, 1 kg vàng là 15 đô la Mỹ.
Để thuận lợi cho việc vận chuyển, các đối tượng quy ước ký hiệu trên mỗi gói đô la Mỹ vàng.
Tiệm vàng Trương Hưng ký hiệu là VH, tiệm vàng Vân An ký hiệu là 9, tiệm vàng Trương Liêm ký hiệu là V1, tiệm vàng Kim Ngọc Mai ký hiệu là 2 và Dương Công Cường ký hiệu là.

Để thực hiện, Mười Tường thuê và phân công Mai Thị Ngọc Phấn, Phạm Tấn Lộc trực tiếp liên hệ với Nguyên, Cường, Vân Nghĩa nhận tiền đô la Mỹ, giao hàng và nhận tiền công vận chuyển.
Còn một nhóm đối tượng khác được thuê cảnh giới lực lượng chức năng.
Dạng sáng ngày 30 tháng 10 năm 2020, Nguyễn Hoàng Út cùng Phan Văn Bồ, Võ Minh Tâm, Huỳnh Công Minh, Nguyễn Văn Sĩ, Võ Văn Kha, Trần Hoàng Yên, Nguyễn Văn Lê.
Điều khiển xe mô tô và Võ Tắc Giáng.
Có gắn động cơ chạy đến khu vực cột mốc biên giới 263/2.
Hoặc khu vực cầu Cồn Tiên, cầu Chắc Ri để tổ chức vận chuyển tiền, vàng từ Việt Nam sang Campuchia và ngược lại trong ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Theo yêu cầu của Út và Lộc thì có lực lượng chức năng tuần tra thì người này sẽ điện thoại thông báo cho Út, Lộc biết để xử lý.
Cùng thời gian này, Lộc điện thoại cho Võ Văn Trung lấy xuồng gỗ gắn động cơ tại bến sông gần nhà Mười Tường.
Chở Trần Văn Hải đến bến tàu cá thuộc khu vực chợ Châu Đốc chờ nhận đô la Mỹ.
Còn Lộc điều khiển xe mô tô đến chợ cá Châu Đốc rồi gọi điện thoại cho Nguyễn Thị Tuyết Vân đem đô la Mỹ đến chợ cá Châu Đốc giao.
Tuyết Vân giao cho đàn em đem ba cọc ni lông màu đen bên trong có đô la Mỹ đến chợ cá Châu Đốc giao cho Lộc.
Lộc và Hải mang ba bọc xuống xuồng để Trung điều khiển chở Hải đem đô la Mỹ về để tại nhà của Mười.
Lộc kiểm tra và ghi số lượng đô la Mỹ đã nhận của các tiệm vàng vào giấy và điện thoại cho Út biết để vận chuyển sang Campuchia.
Đến khoảng 7 giờ 30 ngày 30 tháng 10 năm 2020, Lộc điện thoại kêu Nguyễn Văn Minh, tức là Minh Đen, điều khiển vỏ tắc ráng đến bến sông gần phủ thờ Nguyễn Mai.
Khi Minh điều khiển xuồng máy đến thì Lộc, Hải Vân và Trung chuyển ba cọc ni lông màu đen bên trong có chứa đô la Mỹ để vào trong khoang hầm.
minh điều khiển xuồng chở lộc đem xuồng đến chợ cá châu đốc
Số đô la Mỹ này sang Campuchia giao cho người làm của Hía.
Sau đó, Minh chở Lộc đến gần cột mốc biên giới 263/2, gặp Út đang cảnh giới tại đây.
Lộc qua xuồng máy của Út, còn Minh điều khiển xuồng hướng cầu Chắc Ri ra đến khu vực sông thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Gặp Hải ngồi trên chiếc vỏ cùng với Nguyễn Hữu Phước đang hậu.
Trên vỏ có hai bọc ly lông màu đen đựng đô la Mỹ do Trung Phước lấy từ phủ thờ Nguyễn Mai.
Khoảng 11 giờ cùng ngày, Minh điều khiển xuồng máy chở Phước đi vào khu chốt liên ngành tại khu vực cầu Chắc Ri để thăm dò tình hình.
Thì bị lực lượng liên ngành chặn lại kiểm tra.
Lúc này Võ Minh Tâm đang cảnh giới tại khu vực cầu Chack Ri thấy nên điện thoại cho Út biết.
Sau đó, Minh điều khiển xuồng chở Phước đến bến sông gần phủ thờ Nguyễn Mai cho Phước lên bờ.
Còn Minh điều khiển xuồng đậu tại khu vực bến sông Kho Hạnh Phát.
Điện thoại gọi Minh đến phủ thờ Nguyễn Mai chở Hải Phước, Trung đến hầm nuôi cá của Mười Tường, chờ xe điều khiển đậu trên đường Tuy Biên nhận vàng.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, Út điều khiển xuồng đến khu vực cột mốc biên giới 263/2.
Phần lãnh thổ Campuchia gặp Lộc và nhận hai bao ni lông màu trắng, một bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa vàng của Hía Tuốt giao qua vỏ của Út để Út điều khiển vận chuyển vàng về Việt Nam.
Khi Út vận chuyển vàng về đến cặp sát bờ đường Tuy Hòa.
Đối diện hầm đuôi cá của Mười Tường thì Minh, Hải, Phước, Trung đi bộ đến vào cổ út.
Mang toàn bộ số vàng lên hai xe máy thì bị lực lượng công an tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Tang vật bên trong ba bao ni lông chứa gần 51 kg vàng nguyên liệu 4 số 9 trị giá hơn 71,7 tỷ đồng.
Sau khi biết được việc vận chuyển vàng bị bại lộ, đến khoảng 15 giờ cùng ngày.
Mười Tường điện thoại cho Lê Thị Bạch Vân nói Nguyễn Phạm Khắc Tường còn gọi là Chi.
Điều khiển xe mô tô chở Vân đến bến đò Bùng Binh tại xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, khu vực biên giới gặp Mười Tường.
Đến nơi, Khắc Tường và Vân gặp Mười Tường cùng Tô Long đứng chờ.
Mười Tường và Vân được một chiếc xuồng máy đưa sang Campuchia.
Sau đó lần lượt Phấn và Lê cũng được đưa sang Campuchia cùng 10 Tường.
Tất cả chi phí ở Campuchia đều do Mười Tường chi trả.
Sau gần 10 tháng đấu tranh, triệt phá đường dây buôn lậu của chùm buôn lậu 10 tường.
Công an tỉnh An Giang đã bắt giữ 19 nghi phạm.
Thu giữ 87 kg vàng để điều tra xử lý đường dây buôn lậu lớn nhất phía Tây Nam.
Trong quá trình bắt giữ các bị can theo diện truy nã, cơ quan điều tra đã chứng minh được.
Mười Tường là chủ mưu của một số vụ việc xảy ra vào các năm 2018, 2019 gây chấn động dư luận cả nước.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, nguyên Giám đốc Công an tỉnh An Giang cho hay.
Có thể nói, bà Mười Tường hoạt động buôn lậu có quy mô lớn.
Chuyên nghiệp, xảy ra trong một quá trình lâu dài mà cơ quan điều tra đã triệt xóa và chứng minh được.
Việc đưa vào diện này là án quan trọng để các lực lượng tham gia tố tụng xử lý nghiêm đúng người, đúng tội.
Tránh bỏ lọt hay sai sót tội phạm, đặc biệt là không có vùng cấm, bất kể người vi phạm là ai đều bị xử lý nghiêm.
Ngày 23 tháng 12 năm 2018, tại khu kênh Ruột, xã Phú Hội, huyện An Phú.
Lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Văn Dũng, Lê Văn Điện, Nguyễn Văn Lình.
Trần Văn Tánh đang vận chuyển hàng lậu gồm đường cát, quần áo, giày dép, túi xách cũ.
Có trị giá hơn 1 tỷ đồng bằng ghe máy từ Campuchia qua biên giới về Việt Nam.
Gần một tuần sau, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế khởi tố vụ án buôn lậu và lệnh tạm giam Dũng, Điện, Lình, Tánh.
Mở rộng điều tra, đầu năm 2019, đơn vị này tiếp tục bắt tạm giam Võ Minh Phương, Trần Công Tới và Bùi Văn Niên.
Tuy nhiên, cả ba bị can đã bỏ trốn nên nhà chức trách ra quyết định truy nã.
Tháng 9 năm 2019, C03 chuyển hồ sơ vụ án cho Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra thẩm quyền.
Trong đó nêu có tài liệu xác định Nguyễn Hoàng Út, Nguyễn Thị Kim Hạnh đứng ra tổ chức điều hành đường dây buôn lậu.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ, lãnh đạo công an tỉnh An Giang phân công phòng cảnh sát kinh tế thụ lý điều tra.
Lúc này ông Hồ Văn Tấn là trưởng phòng.
Do các bị can Phương, Tới và Miền là những người trực tiếp giao dịch với Nguyễn Hoàng Út, Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Đang bỏ trốn và chưa thu thập được tài liệu chứng minh chủ sở hữu số hàng lậu bị bắt.
Nên phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang đã ra quyết định thay đổi tội danh đối với Dũng, Điện, Lình, Tánh.
Từ tội buôn lậu sang vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Đồng thời tách hành vi buôn lậu đối với các bị can Võ Minh Phương, Trần Công Tới, Bùi Văn Miền.
Thành vụ án khác, khi bắt được sẽ xử lý sau.
Đầu năm 2020, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Dũng Điện Lình Tánh mỗi người 2 năm tù.
Tháng 4 năm 2020, ba người đang trốn tại Campuchia là Phương, Tới và Miền.
Có ý định về nước để đầu thú.
Họ đã gọi điện cho người nhà, bảo đến gặp bà trùm Mười Tường nhờ giúp đỡ và xin được tại ngoại khi ra đầu thú.
Tường sau đó điện thoại cho ông Lê Tấn Tài, phó phòng cảnh sát kinh tế, em họ của chồng bà Trùm.
Nhờ giúp cho các đàn em.
Ông Tài báo cáo cấp trên Hồ Văn Tấn để nhờ giúp.
Theo hồ sơ vụ án, ông Tấn cho rằng Mười Tường có quan hệ thân thiết với Thiếu tướng Bùi Bé Tư.
Giám đốc công an tỉnh An Giang thời điểm đó.
Nên đến gặp và báo cáo với lý do Phương tới miền từ Campuchia trở về.
Nếu tạm giam sẽ bị lây covid 19 trong trại tạm giam.
Do vậy đề xuất cho tại ngoại.
Ông Bùi Bé Tư chỉ đạo Tấn xin ý kiến ông Nguyễn Tấn Phước.
Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang.
Ông Phước yêu cầu Tấn trao đổi với Viện Kiểm sát Nhân dân.
An Giang và sau đó được lãnh đạo đơn vị này đồng ý.
Cho các bị can Phương tới Miền được tại ngoại.
Từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Miền Phương tới trở về Việt Nam.
Trước khi ra đầu thú, họ đến nhà Mười Tường và được gặp bà trùm Hứa.
Cho tiền thuê luật sư bào chữa và căn dặn.
Khi làm việc với công an, chị khai là chở hàng thuê cho người tên Hía ở Campuchia.
Không được tiết lộ tổ chức buôn lậu do Mười Tường và Nguyễn Hoàng Út cầm đầu.
Khi các bị can ra đầu thú.
Lãnh đạo công an tỉnh An Giang phân công các ông Tấn, Tài và Trí.
Tiếp nhận và phục hồi điều tra vụ án buôn lậu.
Tấn Tài thống nhất chỉ đạo điều tra viên là Nguyễn Minh Trí.
Làm thủ tục đưa các bị can đi cách ly y tế, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khi lấy lời khai, Trí phát hiện ba bị can này không thành khẩn, gian dối.
Nên đề xuất bắt tạm giam để phục vụ điều tra.
Nhưng cấp trên là Tấn và Tài không đồng ý.
Quá trình phục hồi điều tra vụ án.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang đã hai lần ban hành văn bản.
Yêu cầu làm rõ hành vi liên quan của Mười Tường và Út Mạnh.
Trí nhiều lần báo cáo đề xuất.
Nhưng thấy Tấn Tài không muốn làm rõ hành vi phạm tội của Mười Tường.
Út Mạnh và đồng phạm, không muốn mở rộng điều tra vụ án.
Vì thế, Trí cho rằng các bị can có mối quan hệ với lãnh đạo tỉnh.
Sau đó, Trí nhận được rượu, quả, bánh từ Mười Tường.
Cán bộ này đã không thực hiện các biện pháp điều tra theo kế hoạch.
Không sử dụng các tài liệu chứng.
Trong hồ sơ liên quan đến hành vi phạm tội của chị em bà trùm Mười Tường.
Đồng thời, ông Trí không thực hiện các biện pháp điều tra khác.
Như đối chất, nhận dạng, không lấy lời khai của Mười Tường.
Và không xác minh truy tìm Út Mạnh để làm rõ các mâu thuẫn.
Đánh giá vai trò của các cá nhân liên quan vụ án.
Từ đó kết luận điều tra vụ án theo hướng miền phương tới.
Chỉ là những người vận chuyển hàng lậu không xác định được chủ mưu.
Dựa trên kết quả điều tra này.
Trí đề xuất với Tấn Tài.
Họp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang.
Thống nhất thay đổi quyết định khởi tố vụ án.
Và quyết định khởi tố bị can đối với Phương tới Miền.
Từ tội buôn lậu sang vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Đề xuất của Trí đã được cấp trên.
Là ông Tấn và ông Tài đồng ý.
Ông Tấn sau đó ký bản kết luận điều tra.
Do Trí trình lên mà không báo cáo xin ý kiến.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra theo quy định.
Từ đó đề nghị truy tố Phương tới Miền.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Có cơ sở truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với hành vi của Mười Tường, Út Mạnh.
Theo đề xuất của Trí.
Ngày 5 tháng 11 năm 2000.
Viện kiểm sát nhân dân tỉnh An Giang.
Ban hành cáo trạng truy tố Phương tới Miền.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Cáo trạng cũng nêu.
Đối với hành vi liên quan của Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Nguyễn Hoàng Út sẽ yêu cầu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời điểm này, đường dây buôn lậu vàng.
Do Mười Tường cầm đầu.
Đã bị công an tỉnh An Giang bắt đầu triệt phá.
Bằng việc vây bắt bốn đàn em của bà Trùm.
Đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng.
Từ Campuchia về thành phố Châu Đốc.
Trưa ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Một tuần sau.
Cơ quan điều tra phát thông báo.
Truy tìm bà trùm Mười Tường.
Ngày 5 tháng 2 năm 2021.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
Xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Phương tới Miền.
Về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Họ thay đổi lời khai.
Thừa nhận Út Mạnh là chủ mưu.
Cầm đầu đường dây buôn.

Nên tòa trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Lúc này, ông Đinh Văn Nơi.
Làm giám đốc công an tỉnh An Giang.
Từ 27 tháng 6 năm 2020.
Thay Thiếu tướng Bùi Bé Tư đã nghỉ hưu.
Đã giao vụ án cho văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Kết quả điều tra đã làm rõ.
Tường là chủ số hàng lậu.
Chủ mưu cầm đầu điều hành.
Đường dây buôn lậu bị bắt vào ngày 23 tháng 12.

Đạo trực tiếp Út Mạnh.
Còn Út Mạnh có trách nhiệm phụ trách vận chuyển hàng lậu.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Út Mạnh chỉ đạo Phương tới Miền.
Thực hiện việc giao nhận hàng.
Canh đường lực lượng biên phòng.
Ở trong nước.
Trần Văn Phương, Nguyễn Tường Cẩm Tú.
Được Mười Tường chỉ đạo tiếp nhận chở hàng lậu.
Giao cho khách, ghi chép sổ sách nhận tiền.
Căn cứ kết quả điều tra bổ sung.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã đổi từ tội danh.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Sang tội buôn lậu đối với bị can Phương.
Đồng thời khởi tố Nguyễn Hoàng Út, Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Nguyễn Tường Cẩm Tú, Hoàng Văn Phương.
Về hành vi buôn lậu.
Kết quả điều tra xác định.
Từ năm 2010 đến năm 2020.
Bà Hạnh buôn lậu.
Hơn 200.000 tấn đường.
Trị giá gần 2.900 tỷ đồng.
Từ Campuchia về Việt Nam bán cho nhiều người.
Tại An Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ.
Đồng Tháp, Trà Vinh, Bến Tre.
Tiền Giang và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 21 tháng 8.
Tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường.
Phạt 14 năm tù.
Nguyễn Hoàng Út nhận 13 năm tù.
Năm đàn em còn lại nhận mức án từ 7 đến 8 năm tù.
Trên cơ sở kết quả điều tra bổ sung.
Ban giám đốc và Ban thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh An Giang.
Nhận thấy có dấu hiệu sai phạm.
Của các điều tra viên.
Nên cho kiểm tra.
Kết quả xác định Hồ Văn Tấn, Nguyễn Minh Trí.
Lê Tấn Tải.
Trong quá trình điều tra vụ án trên.
Đã có động cơ vụ lợi cá nhân.
Cố ý làm trái các quy định của pháp luật.
Trong việc điều tra vụ án.
Cố ý không thực hiện đầy đủ các hoạt động tố tụng.
Theo quy định, dẫn đến bỏ lọt tội phạm.
Và các đối tượng phạm tội đặc biệt nguy hiểm.
Hành vi của các điều tra viên này.
Có dấu hiệu phạm tội lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nên chuyển hồ sơ đến cơ quan điều tra.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao.
Thụ lý theo thẩm quyền.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Võ.
Tuổi, cựu trưởng trạm cảnh sát giao thông.
Đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh An Giang 8 năm tù.
Về tội buôn lậu.
Từ cuối năm 2022.
Đến tháng 6 năm 2023.
Lần lượt các ông Tài, Tấn.
Cùng Chí bị bắt giam.
Theo điều 356 Bộ luật hình sự.
Đến ngày ba tháng 2.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang.
Xét xử sơ thẩm tuyên phạt ông Tấn Tài.
Mỗi người 18 tháng tù.
Chí 17 tháng tù.
Đối với bà trùm Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường.
Ngày 18 tháng 12 năm 2023.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt 19 năm tù.
Về tội trốn thuế, rửa tiền.
Trước đó, hôm 13 tháng 8 năm 2023.
Bị cáo bị phạt 23 năm tù.
Về tội buôn lậu và vận chuyển trái phép.
Tiền tệ qua biên giới.
Ngoài ra, hồi tháng 11 năm 2022.
Tòa nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm.
Đã tuyên phạt bà Hạnh 8 năm tù.
Về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Bà Trùm bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt 14 năm tù.
Do buôn lậu hơn 200.000 tấn đường.
Tổng hợp hình phạt bà Mười Tường.
Phải chấp hành là 30 năm tù.
Mức cao nhất của hình phạt có thời hạn.